Chống lại hắn. Chỉ sau một thời gian ngắn, đối tượng phải cúi đầu nhận tội.
Sau đây là nội dung vụ án, kính mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Bà Nguyễn Thị Bé, trú tại thôn Tân Minh, xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, Tuyên Quang.
Sống với cậu con trai duy nhất là Nguyễn Ánh Ngọc, sinh năm 1995.
Gia đình bà đang xây nhà, ngôi nhà khá to so với hàng xóm.
Vụ án xảy ra bất ngờ khiến nhiều người bàng hoàng lo sợ.
Dư luận hết sức hoang mang trước sự liều lĩnh và manh động của hung thủ.
bà nguyễn thị bé chú tại thôn tân minh xã kiến thiết huyện yên sơn tuyên quang
đưa lên xe để đi cấp cứu thôi
Bà bé tỉnh dậy và túm được áo đối tượng.
Đối tượng tiếp tục chém vào sườn và vai của bà bé rồi bỏ chạy.
Theo như nhận định của bà bé thì đối tượng là nam giới, khỏe mạnh.
Hắn mặc áo chống nắng bịt mặt để giả gái.
Thế ở đây cái đánh giá về cái giết người và cướp tài sản là nó cao hơn bởi vì gì?
Đối tượng đến một cái hiện trường nhà không có cửa.
Nhưng cái đối tượng đến là đâm nạn nhân một nhát vào đúng cái vị trí vào cổ.
Mà có thể nói là muốn cho hạ gục nạn nhân ngay.
Cái ấy nó gắn liền với cái là cướp nhiều hơn.
Song song với việc tìm hiểu những mối quan hệ quen biết của nạn nhân.
Và gia đình nạn nhân.
Các trinh sát chưa thấy nổi lên mâu thuẫn nào có thể dẫn đến vụ việc.
Các điều tra viên và trinh sát viên đã đến từng hộ gia đình để nhận diện con dao. Ai đi qua đây cầm dao? Cái xác định để truy tìm con dao này là của ai thì vấn đề cực kỳ khó khăn. Vì nhà nào cũng có con dao, nó đại ý là nó la.
Khi ở đấy thì khi mà có công có việc ấy, thường là mọi người sẽ mang dao sang nhà giúp.
Cái kết quả mà rà soát xem là cái đặc điểm của con dao này nó xuất phát từ đâu.
Thì phải mất đến một cái ngày thứ hai mới xác định được.
Sau khi xác minh hơn 300 gia đình gần nhà nạn nhân nhưng không có kết quả.
Các trinh sát đã đến nhà một người bán dao ở chợ huyện.
Với mong muốn có thông tin về loại dao này.
Kết quả làm việc thì ông này cũng khẳng định là con dao này là đúng là ông do từ ông ấy bán ra.
Thế nhưng mà ông lại chuyên đi bán ở các cái chợ, chợ phiên ở các vùng cao.
Cho nên không thể xác định được là mình đã bán cho ai.
Mà cái số người sử dụng con dao thì nó cũng nhiều.
Là để xác định được nó từ cái hung khí này mà xác định là nó là của ai.
Thì cũng là một vấn đề hết sức khó khăn.
Không quản ngại khó khăn, với tinh thần đấu tranh đến cùng với tội phạm.
Các điều tra viên vẫn cần mẫn đến từng hộ gia đình để xác minh hung khí.
Cho đến khi đến gia đình 302 thì gia đình nói Giao đã bị mất.
Như vậy, sâu chuỗi tung tích của con dao bỏ lại hiện trường và dấu vết máu để lại trên dao.
Cho đến việc có một thanh niên có biểu hiện bất thường tại đám tang của nạn nhân.
Cùng với việc thu thập củng cố tài liệu chứng cứ, thì diện đối tượng đã được cơ quan điều tra xác định.
Phương án vây bắt được ban chuyên án triển khai. Sau những giờ căng mình phá án với những khó khăn không nhỏ.